Trước diễn biến ngày càng phức tạp của dịch bệnh COVID-19, một số chủ tài khoản Facebook đã đưa ra thông tin sai lệch.
Về tình trạng nhiễm bệnh trên địa bàn tỉnh Yên Bái khiến cho người dân vô cùng hoang mang và lo lắng.
Công an tỉnh Yên Bái đã phải phát hiện, xử lý những cá nhân đăng tin sai lệch, từng bước trấn an dư luận.
Ngày 28 tháng 3, Công an huyện Văn Yên, Yên Bái phát hiện tài khoản Facebook LDB đăng thông tin sai sự thật về tình hình dịch trên địa bàn.
Sau khi bài viết được đăng tải đã có 165 lượt chia sẻ, 168 bình luận kèm theo, sau đó B đã gỡ bỏ bài viết.
Công an huyện Văn Yên xác minh làm rõ tài khoản trên là của LDB sinh năm 1999, trú tại tổ dân phố 11 thị trấn Mậu A.
Cùng ngày, lực lượng chức năng đã mời anh B lên trụ sở công an huyện để làm việc, ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính số tiền 10 triệu đồng.
Và yêu cầu đính chính thông tin trên Facebook và cam kết không tái phạm.
Từ tháng 2 năm 2020 đến nay, Công an Yên Bái đã phát hiện xử lý hành chính 5 người tung tin sai sự.
Thật liên quan đến dịch COVID-19 với số tiền là 55 triệu đồng.